Để xử lý rác thải sinh hoạt và nguy hại, tỉnh Đồng Nai đã xây dựng 9 khu xử lý tập trung.
Trong đó lớn nhất tính đến thời điểm hiện nay là khu xử lý chất thải Vĩnh Tân với khoảng 100 ha.
Tại đây thì quá trình vận chuyển xử lý chất thải của một số doanh nghiệp đã gây ô nhiễm môi trường.
Và khiến cho nhiều người dân địa phương bức xúc.
Từ khi khu xử lý chất thải Vĩnh Tân tiếp nhận rác thải sinh hoạt.
Chị Nguyễn Thị Hai cũng như nhiều người dân sống gần khu vực xử lý trên đường Vĩnh Tân.
Cây Điệp, huyện Vĩnh Cửu thường xuyên phải tưới nước để hạn chế bụi và nước phát sinh từ các xe chở rác sinh hoạt xuống đường.
Theo các hộ dân ở đây, việc vận chuyển xử lý chất thải sinh hoạt theo hình thức chôn lấp đã gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Mùi hôi ví dụ như mình vừa xịt cho nó trôi, xong rồi xe khác lại chạy tới nữa rồi.
Cho nên là suốt ngày cứ bị mùi hôi như vậy á. Cái mặt đường nó rất là ô nhiễm.
Không chỉ người dân gần khu xử lý chất thải Vĩnh Tân bức xúc, kiến nghị các cơ quan chức năng.
Mà bản thân doanh nghiệp trong khu xử lý chất thải cũng rất mong muốn các cơ quan chức năng.
Làm rõ từng trường hợp xả nước thải, khí thải không đạt chuẩn, gây ô nhiễm môi trường.
Chúng tôi muốn xác minh là để làm rõ là thật hư và có hay không.
Đơn vị nào đúng, đơn vị nào sai và đơn vị nào xả thải.
Còn tôi cũng xin nói thêm một vấn đề là toàn bộ ống khói của nhà máy Thành Trung là chúng tôi đã có gắn camera.
Để lưu trữ dữ liệu và kiểm tra lượng khói hàng ngày.
Khu vực xử lý chất thải Vĩnh Tân rộng khoảng 100 hectare với 3 doanh nghiệp đang hoạt động.
Trước phản ánh của người dân, Bộ Tài nguyên và Môi trường và tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra.
Phát hiện, xử lý vi phạm hành chính với tổng số tiền 230 triệu đồng đối với hai doanh nghiệp.
Chúng tôi đã có xử lý là đối với cái công ty cổ phần môi trường Thiên Thanh.
Xả khí thải chưa đảm bảo tiêu.
Chuẩn và đã xử phạt về cái nước thải.
Đối với công ty môi trường Sonadezi tại cái khu xử lý Vĩnh Tân.
Thì chúng tôi cũng có xử lý vi phạm về cái việc mà thực hiện chưa đúng cái nội dung đánh giá tác động môi trường phê duyệt.
Toàn bộ việc cấp giấy phép hoạt động của các doanh nghiệp đều thuộc thẩm quyền của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Do đó, ngoài trách nhiệm phối hợp với các cơ quan liên quan của địa phương.
Lực lượng chuyên ngành của Bộ Tài nguyên và Môi trường cần tăng cường hơn nữa công tác giám sát.

Tình trạng khu xử lý chất thải lại trở thành điểm nóng về ô nhiễm môi trường như đã từng xảy ra trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.